Ngày 23 tháng 11 tại Thái Nguyên, Hội hữu nghị Việt Nam Lào phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Đã long trọng tổ chức lễ meeting kỷ niệm 41 năm Quốc khánh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Mùng 2 tháng 12 năm 1975, mùng 2 tháng 12 năm 2015.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi sự kiện chào mừng đoàn đại biểu Trung ương Hội hữu nghị Lào Việt Nam.
Sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi lễ, đại diện lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên đã gửi tới đất nước Lào anh em.
Lãng hoa cùng lời chúc mừng tốt đẹp nhất nhân kỷ niệm 41 năm Quốc khánh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đồng thời đây cũng là dịp để các đại biểu cùng nhau ôn lại lịch sử, quá trình đấu tranh giành độc lập dân tộc của nhân dân Lào.
Cũng như mối quan hệ truyền thống hữu nghị đặc biệt giữa hai nước Việt Nam Lào anh em.
Từ những năm 1960-1970, Thái Nguyên đã đón nhận lưu học sinh Lào sang học tập tại các trường phổ thông và đại học chuyên nghiệp.
Nhiều đồng chí đã trưởng thành và giữ những vị trí quan trọng của Đảng, Nhà nước Lào.
Hiện đã có trên 1.600 học sinh, sinh viên Lào đang theo học tại các trường trên địa bàn tỉnh.
Nhân dịp này, các đại biểu cũng đã cùng nhau trồng cây lưu niệm tại khuôn viên nhà trường.